Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Thành phố Hà Nội đã thông tin về việc chặt hạ, đánh chuyển gần 500 cây xanh tại đường Láng.
Và dự án xén đường mở rộng đường láng đoạn từ Cầu Giấy đến ngã tư Sở.
Theo đó, việc chặt hạ đánh chuyển số cây xanh này nhằm từng bước giảm thiểu ùn tắc giao thông trên địa bàn.
Thành phố đã triển khai dự án xén mở rộng đường Láng với tổng mức đầu tư hơn 64 tỷ đồng.
Tổng chiều dài toàn tuyến khoảng 4 km, điểm đầu tuyến là Cầu Giấy, điểm cuối tuyến là ngã tư Sở.
Trên cơ sở mặt đường hiện trạng, đơn vị thi công sẽ xén hè bên phải tuyến từ Cầu Giấy đến ngã tư Sở.
Để mở rộng mặt đường thêm trung bình 3,5 mét, xây mới vỉa hè rộng 1,5 mét tiếp giáp phần xe chạy.
Theo ông Ngô Mạnh Tuấn, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Dự án chỉ chặt xén đánh chuyển cây phía bờ sông, giữ nguyên toàn bộ cây ở giải phân cách giữa hiện nay.
Trong đó đánh chuyển 371 cây, chặt hạ 105 cây.
Sau khi hoàn thành dự án, thành phố Hà Nội sẽ trồng lại hơn 3.000 cây xanh thuộc các loại như phượng tím, ban, tường vi, ngọc bút, hoa giấy.